Quyền trưởng phái đoàn Liên Hợp Quốc tại Afghanistan UNAMA đã yêu cầu quyền Bộ trưởng Kinh tế trong chính quyền Taliban tại Afghanistan đảo ngược quyết định cấm nữ giới làm việc cho các tổ chức phi chính phủ.
Tuyên bố của UNAMA nhấn mạnh hàng triệu người Afghanistan cần hỗ trợ nhân đạo và việc dỡ bỏ các rào cản là rất quan trọng.
Hôm 24 tháng 12, Bộ Kinh tế Afghanistan đã ra lệnh cho tất cả các tổ chức phi chính phủ trong nước và quốc tế không được để nữ giới làm việc cho đến khi có thông báo mới.
Lệnh trên không áp dụng trực tiếp với Liên Hợp Quốc, song hiện có nhiều chương trình của Liên Hợp Quốc đang được các tổ chức phi chính phủ thực hiện.
Phản ứng về quyết định trên, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về lệnh cấm mới của chính quyền Taliban.
Taliban trở lại nắm quyền ở Afghanistan.
Từ tháng 8 năm 2021 và dù cam kết áp dụng các quy định Hồi giáo mềm dẻo hơn so với giai đoạn cầm quyền đầu tiên từ năm 1996 đến năm 2001.
Thế nhưng Taliban đã từng bước áp dụng trở lại các biện pháp hạn chế phụ nữ tham gia đời sống xã hội.
Các quốc gia phương Tây tuyên bố sẽ chỉ công nhận chính quyền của Taliban tại Afghanistan nếu như Taliban tôn trọng các quyền của phụ nữ và.